Vừa qua, mưa lớn từ ngày 18 cho đến ngày 22 tháng 5 đã gây nhiều thiệt hại tại các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Bình Thuận, Lâm Đồng và Cà Mau.
Ước tính tổng thiệt hại do mưa lớn gây ra tại các địa phương khoảng trên 2 tỷ đồng.
Cụ thể tại tỉnh Lai Châu, nhiều tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh tiếp tục xuất hiện các điểm sạt lở ta luy dương, đá rơi gây ách tắc giao thông cục bộ.
Tại huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận, mưa lớn đã làm 200 hecta lúa mới gieo xạ bị ngập, trôi 100 hecta giống đang xạ, sạt lở 100 m đường giao thông nội đồng, sập một cống, sạt lở 100 m bờ ao, 32 m bờ rào.
Tại các tỉnh Điện Biên, Bình Thuận, Lâm Đồng, Cà Mau, mưa lớn đã làm 10 ngôi nhà bị hư hỏng, 1.059 ha lúa hoa màu bị thiệt hại, 36 đường giao thông bị sạt lở với tổng khối lượng khoảng 7.550 m khối, một cầu bị hư hỏng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính.
Quyền các địa phương đã huy động lực lượng khắc phục sơ bộ tình hình thiệt hại để ổn định cuộc sống, chỉ đạo tổ chức cắm biển cảnh báo hạn chế người dân đi qua khu vực bị ngập lụt sạt lở.
Để tiếp tục chủ động ứng phó với diễn biến thời tiết phức tạp trong thời gian tới, đồng thời tổ chức khắc phục hậu quả thiên tai, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ tập trung theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo, chủ động sẵn sàng phương án ứng phó với mưa lớn, lốc sét, mưa đá và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và vùng ngập úng tại các khu vực trũng thấp.